Tại bờ kè bảo vệ đường Bạch Đằng cùng hàng trăm hộ dân phường 6 thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Đã xuất hiện 5 vị trí sạt lở sụt lún với chiều dài khoảng 90 mét.
Chính quyền địa phương đã kiến nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên chỉ đạo xử lý.
Đã xuất hiện 5 vị trí sạt lở kè Bạch Đằng với chiều dài khoảng 90 mét.
Nếu không xử lý kịp thời, bão số 10 kèm sóng biển được dự báo cao từ 4 đến 6 mét.
Kết hợp với triều cường sẽ phá hỏng đường Bạch Đằng.
Uy hiếp trực tiếp hàng trăm hộ dân bên trong.
Để bảo đảm an toàn cho người và phương tiện hoạt động trên biển khi ảnh hưởng của bão số 10.
Chiều ngày 3 tháng 11, tỉnh Phú Yên đã ra lệnh cấm biển kể từ 9 giờ sáng ngày mai, ngày 4 tháng.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Phú Yên và các sở ngành liên quan.
Phối hợp với chính quyền địa phương ven biển.
Theo dõi chặt chẽ các thông tin về tình hình diễn biến của bão số 10.
Để chủ động thông báo cho ngư dân có các phương án ứng phó.